Sáng nay ngày 10 tháng 10, bão số 7 có tên gọi Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 hai mươi km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Cũng trong sáng nay, trên vùng biển Thái Bình Dương có một cơn bão khác với tên gọi quốc tế là Kompasu.
Đang hoạt động và có khả năng đi vào Bắc Biển Đông trong những ngày tới.
Dự báo đây là một cơn bão mạnh.
Theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai.
Các tỉnh đã tổ chức chẳng chống, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản và sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Đã kiểm đến, hướng dẫn, đảm bảo an toàn 61.468 phương tiện, trên 278.639 lao động từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày mười tháng 10, các tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng và ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã thu hoạch 443 trên 624.
Hectare lúa, hiện còn 54 hectare đã đến thời vụ thu hoạch.
Về tình hình hiện tại, theo ước tính ban đầu, tỉnh Quảng Nam có một người bị chết.
Một người chết do bị lũ cuốn trôi, 25 hectare hoa màu bị ngập úng.
Hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu có 9 lao động của Thái Bình bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m làm một người chết.
Đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Đã giả soát các phương án sơ tán, sẵn sàng sơ tán dân tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã giả soát các đối tượng trong diện F F1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng.
Cũng như biện pháp y tế phù hợp để an toàn dịch bệnh.